Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an.
Luật căn cước có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Kể từ mốc thời gian này, tất cả người dân làm thủ tục để cấp thẻ căn cước.
Sẽ được lấy dữ liệu sinh trắc học mống mắt cùng với vân tay và ảnh mặt.
Việc thu thập thông tin sinh trắc học mống mắt để làm cơ sở đối soát.
Xác thực thông tin của mỗi cá nhân, hỗ trợ trong những trường hợp không thu nhận được vân tay của một người.
Trong các trường hợp người khuyết tật vân tay bị biến dạng, kết hợp với các yếu tố sinh trắc như khuôn mặt.
Dữ liệu sinh trắc mống mắt là cơ sở triển khai hiệu quả luật giao dịch điện tử.
Việc thu thập thông tin sinh trắc bắt buộc là phù hợp với xu hướng chuyển đổi số hiện nay.
Trong khuôn khổ sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng 2024, chiều qua tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo.
Mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số.
Đây là xu hướng cung cấp trải nghiệm tối ưu cho khách hàng.
Cũng như nâng cao năng lực cạnh tranh, tính hiệu quả của các tổ chức trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Hiện nay trên thế giới, xu hướng hạ tầng chung về ngân hàng mở ngày càng tăng.
Nên các ngân hàng trong nước cũng tích cực đẩy mạnh tiến trình chuyển đổi số, chia sẻ dữ liệu.
Đến thời điểm hiện tại, 60 tổ chức tín dụng đang triển khai ứng dụng xác thực khách hàng.
Bằng thẻ căn cước công dân gắn chip qua thiết bị tại quầy.
Việc xác thực đang được các ngân hàng gấp rút triển khai để sẵn sàng cho quy định từ mùng 1 tháng 7 tới.
Toàn bộ các giao dịch chuyển khoản trên 10 triệu sẽ phải xác thực sinh trắc học.
Ngân hàng Nhà nước đang đẩy mạnh triển khai kế hoạch chuyển đổi số.
Tập trung kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cho phép các tổ chức tín dụng.
Có thể xác minh thông tin nhận biết khách hàng, làm sạch dữ liệu và hỗ trợ khách hàng.
Trong tiếp cận các dịch vụ ngân hàng.
Chiều ngày 8 tháng 5, cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và trường Đại học Giao thông Vận tải Tp Hcm tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác tuyên truyền năm 2000.
Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại tp hcm và Trường Đại học Giao thông Vận tải tp hcm.
Thống nhất ký kết chương trình hợp tác trên cơ sở phát huy khả năng và thế mạnh của mỗi bên.
Về năng lực, kinh nghiệm, nguồn lực, đội ngũ, cơ sở vật chất kỹ thuật, cơ sở đào tạo, cơ sở dịch vụ.
Cùng phối hợp, hỗ trợ, ưu tiên lẫn nhau trong các hoạt động đào tạo, giáo dục, phát triển nguồn nhân lực của các bên.
Chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm và chuyên môn theo khả năng và nhu cầu thực tế của hai đơn vị.
Đồng thời thống nhất hỗ trợ nhau trong hoạt động quảng bá hình ảnh thương hiệu và sản phẩm dịch vụ.
Nhằm gia tăng giá trị, năng lực, uy tín, thương hiệu của các bên.
Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại tp Hcm là một trong ba cơ quan thường trực của Báo Nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền trên các lĩnh vực tại vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và các tỉnh, thành phố lân cận.